Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Đồng Hới.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hùng Anh tại thành phố Đồng Hới.
Đang tàng trữ hơn 5 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg.
Vào lúc 14 h 5 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hùng Anh.
Khi đối tượng nhận từ xe ô tô giao hàng 5.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Với trọng lượng là hơn 2 kg, được ngụy trang cất dấu tinh vi trong các túi ni lông.
Hộp nhựa chứa bánh kẹo, mỹ phẩm.
Hùng Anh là đối tượng có liên quan trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Số lượng lớn hoạt động liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa.
Vào cuối tháng 1 năm 2024, bắt giữ ba đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp.
Sáng nay, lực lượng cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Vũng Liêm.
Bắt quả tang một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã nhanh chóng đến kiểm tra bắt quả tang.
Nhiều đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Chợ Mới.
Xã Trung Chánh, huyện Vũng Liêm.
Tổ công tác đã tạm giữ 9 người có liên quan và tăng vật, phương tiện gồm 3 con gà.
Hai cặp cửa sắt, 5 cuộn băng keo đã qua sử dụng, 6 điện thoại di động, hơn 20 triệu đồng.
Vụ việc được bàn giao cho công an xã Trung Chánh, huyện Vũng Liêm tiếp tục làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Nguyễn Mạnh Nghĩa.
Trú tại huyện Hóc Môn về hành vi cướp giật tài sản và Trần Hữu Hạnh.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 2, người đàn ông quốc tịch Armenia đang sử dụng điện thoại.
Khi đi bộ bên lề đường Quang Trung, phường 10, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Thì Nghĩa đi xe máy áp sát giật lấy điện thoại rồi tẩu thoát.
Đến 7 h 30 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã đưa hai đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Tại đây, Nghĩa khai nhận sau khi cướp được điện thoại thì đưa cho Hạnh nhờ đi bán.
Hạnh biết rõ điện thoại Nghĩa đưa là tài sản do phạm tội mà có nhưng vẫn đồng ý bán giúp.
Sáng ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp đã thực hiện thủ tục.
Trao trả tài sản cho người đàn ông quốc tịch Armenia.
Hôm nay ngày mùng 6 Tết, lễ hội Chùa Hương chính thức khai hội đã thu hút rất nhiều lượt người đổ về.
Với xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức.
Lực lượng công an đã sẵn sàng để đảm bảo an toàn cao nhất cho du khách tới du xuân tại chùa Hương.
Theo ban quản lý di tích, từ ngày 30 tháng Chạp năm Quý Mão đến mùng 2 Tết.
Đã có khoảng 2 vạn người đến chùa Hương, huyện Mỹ Đức để chiêm bái.
Vì vậy, ngay từ sáng sớm nay thì công an huyện Mỹ Đức đã triển khai 100% lực lượng ứng trực 3 chốt chặn.
Và 7 chốt lẻ để đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ người dân xung quanh khu vực Hương Sơn.
Điều này đã khiến nhiều người cảm nhận được sự khác biệt khi đến với lễ hội Chùa Hương năm nay.
Chủ đề năm nay là lễ hội Chùa Hương an toàn, văn minh, thân thiện.
Diễn ra từ ngày 11 tháng 2 đến hết ngày 11 tháng 5 năm.
Tức từ ngày mùng 2 tháng Giêng đến hết ngày mùng 4 tháng 4 năm Giáp Thìn.
Hứa hẹn sẽ để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với du khách.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Thuận cho biết.
Tại khu vực neo đậu tàu cá thuộc bãi trước phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm cháy hoàn toàn một tàu cá đang neo đậu, không có thiệt hại về người.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh đang phối hợp cùng các lực lượng và chính quyền địa phương.
Triển khai các phương án đề phòng sự cố ô nhiễm dầu có thể xảy ra.
Trước đó, tàu cá BV 90981 TS do ông Trần Ngọc Hữu, trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Đang neo đậu thì bất ngờ bốc cháy.
Tiếp nhận vụ việc, đồn biên phòng Mũi Né, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Thuận đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phối hợp cùng ngư dân tiến hành dập lửa.
Tuy nhiên gió lớn, ngọn lửa bùng phát dữ dội, trong khi đó tàu cá neo đậu cách bờ khoảng 1 hải lý.
Nên việc tiếp cận và triển khai phương án dập lửa không thành công.
Hậu quả tàu cá BV 90981 TS bị cháy hoàn toàn và chìm, ước tính thiệt hại khoảng 3,6 tỷ đồng, không có thiệt hại về người.
Được biết, tại thời điểm diễn ra vụ cháy, trên tàu cá BV 90981 TS có khoảng 7.000 đến 8.000 lít dầu.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm cho biết từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 2.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính gần 1.600 trường hợp. Cụ thể, các
Cụ thể, các đội, trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông và đội cảnh sát giao thông trật tự các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đã lập biên bản 1.592 trường hợp, số tiền dự kiến nộp phạt 5 tỷ 324 triệu đồng.
Trong đó, tước giấy phép lái xe có thời hạn 493 trường hợp, số phương tiện bị tạm giữ 964 chiếc, gồm 7 ô tô, 956 mô tô xe máy.
Và một phương tiện khác. Xử lý các trường hợp vi phạm, 929 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có một xe tải, 4 xe con, 2 xe container, 922 mô tô xe máy và xe khác.
Về vi phạm tốc độ, 206 trường hợp, một xe khách, một xe tải, 18 xe con, 186 mô tô xe máy.
Đặc biệt, cảnh sát phát hiện 5 trường hợp lái xe có chất ma túy, xử lý 21 trường hợp chở quá số người.
Đi và dừng đổ không đúng phần đường, làn đường 106 trường hợp.
Điều khiển xe chạy ngược chiều có 9 vi phạm, không có giấy phép lái xe 21 vi phạm và không đội mũ bảo hiểm 35 trường hợp.
Để tiễn người dân về quê ăn Tết an toàn và trở lại thành phố, các đội trạm cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó một số đơn vị đã tặng mũ bảo hiểm nước suối cho người dân về quê ăn Tết.
Các đội cảnh sát giao thông An Sương, An Lạc, Bình Triệu, Cát Lái, Tân Sơn Nhất, Phú Lâm.
Và các trạm Tân Túc, Đà Phước đã đồng loạt ra quân.
Các chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ điều tiết, phân luồng, hướng dẫn cho người dân lưu thông một cách thuận lợi, an toàn.
Song song đó, kiểm tra, kiểm soát xử lý các phương tiện vi phạm quy định về giao thông như chở quá số người, xe dù bến cóc.
Tại trạm Tân Túc, các chiến sĩ đã tổ chức tặng mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho bà con, tặng nước suối, khăn lạnh để chia sẻ mệt mỏi.
Vì phải di chuyển bằng xe suốt quãng đường dài. Đây cũng là hoạt động ý nghĩa thể hiện sự quan tâm của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với những lao động tại thành phố khi về quê đón Tết.
Qua đây cũng tổ chức tuyên truyền lái xe cẩn thận, tuân thủ luật giao thông để người dân đi an toàn, về hạnh phúc.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Quý Đường, sinh năm 2003, trú tại tổ 14, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 12 tháng 2, Lê Quý Đường chở theo bạn gái, điều khiển xe mô tô di chuyển trên trục đường đại lộ Nguyễn Thái Học, tổ 1, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Thì phát hiện tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Yên Bái làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Lê Quý Đường đã quay đầu xe bỏ chạy. Lúc này, Thượng úy Trần Trung Đức đã ra tín hiệu dừng phương tiện, nhưng Đường đã không chấp hành mà điều khiển xe lao thẳng về phía đồng chí Đức, khiến đồng chí Đức bị thương nặng, phải được đưa đi cấp cứu.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Lê Quý Đường, kết quả là 0,053 mg trên một lít khí thở.
Cùng với hành vi chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Thanh Long quê tại tỉnh Đắk Nông, Trần Ngọc Lưu quê tại thành phố Hải Phòng và ba người khác.
Vào tối ngày 5 tháng 2, tổ công tác 363 của Công an quận Gò Vấp đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phát hiện Long điều khiển xe máy chở theo Lưu không đội mũ bảo hiểm, có dấu hiệu say xỉn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Bị dừng xe, Lưu đã thách thức chửi bới xúc phạm và dùng tay xô đẩy các thành viên tổ 363 để ngăn việc kiểm tra giấy tờ xe của Long.
Thời điểm này, nhóm bạn của Lưu gồm Mã Tuấn Minh quê tỉnh Đồng Nai, Đặng Công Sáng trú tại quận Gò Vấp, Lê Triệu Vi quê tại tỉnh Cà Mau đang nhậu gần đó đã tới gây áp lực để tổ công tác không thể xử lý.
Thế vậy Lưu tiếp tục khiêu khích vung tay húc người vào các chiến sĩ của tổ công tác.
Nhóm còn lại lăng mạ, thách thức lực lượng chức năng.
thì bị tổ công tác 363 phối hợp với công an phường 11 khống chế.
Tại cơ quan công an, nhóm này đã khai nhận hành vi phạm tội.
Qua kiểm tra nồng độ cồn của Long vi phạm ở mức 0,637 mg trên một lít khí thở.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.